Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định 1639 QĐ-TTg ngày 29 tháng 9 năm 2021 về bổ sung kinh phí mua và tiếp nhận 20 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc.
Quyết định nêu rõ bổ sung kinh phí cho Bộ Y tế để mua và tiếp nhận 20 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc như đề nghị của Bộ Tài chính và Bộ Y tế.
Bộ Tài chính, Bộ Y tế chịu trách nhiệm về nội dung và số liệu báo cáo. Việc quản lý, sử dụng, thanh quyết toán số kinh phí nêu trên thực hiện theo đúng quy định, đúng mục đích, tiết kiệm, hiệu quả, công khai, minh bạch.
Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ việc sử dụng số kinh phí nêu trên theo quy định.
Theo Bộ Y tế, đến hết ngày 27 tháng 9, cả nước đã tiêm được hơn 40,2 triệu liều vaccine COVID-19, trong đó có khoảng 23 triệu người đã được tiêm một liều vaccine và 8,6 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đạt 43,9%.
Theo Bộ Y tế, từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay, Việt Nam có thể tiếp nhận số lượng vaccine nhiều hơn so với thời gian trước.

Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết, thành phố sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Nhiệm vụ quan trọng này đòi hỏi sự hợp tác của từng người dân và mỗi tổ chức doanh nghiệp bởi nguy cơ tái bùng phát dịch COVID-19 vẫn còn.
Theo đó, Hà Nội sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái.

Vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả, song song với các biện pháp đồng bộ, toàn diện.
tại hà nội việc quét mã qr code là điều kiện bắt buộc để thành phố cho phép các cửa hàng ăn uống siêu thị thời trang hoạt động trở lại
tuy nhiên tại nhiều địa điểm kinh doanh khi mà không có nhân viên yêu cầu quét mã qr code đa phần người mua vẫn lơ là chủ quan trong việc này

Của Bộ Y tế. Tại Hà Nội, việc quét mã QR code là điều kiện bắt buộc để thành phố cho phép các cửa hàng ăn uống, siêu thị, thời trang hoạt động trở lại.
Tuy nhiên thì tại nhiều địa điểm kinh doanh, khi mà không có nhân viên yêu cầu quét mã QR code, đa phần người mua vẫn lơ là, chủ quan trong việc này. 8 giờ sáng trên phố Dương Quảng Hàm, tại cửa hàng bán bánh mì này, khách đến mua hàng khá đông. Tuy nhiên, việc quét mã QR code không phải ai cũng biết và thực hiện được.
Người mua bánh thịt thì quét, còn người mua bánh không thì người ta đi luôn thì người ta không quét được. Trên nhiều tuyến phố tại địa bàn thành phố Hà Nội, các cửa hàng phục vụ ăn uống thời trang đã hoạt động trở lại khi nới lỏng giãn cách.
Mặc dù các cửa hàng hầu hết đã chấp hành tốt việc dán mã QR code, nhưng người dân đến mua sắm đều chưa tự giác quét mã khai báo y tế.
Đặc biệt là những shipper khi đến các cửa hàng hầu hết quên công đoạn quan trọng này.
Tôi cũng có gặp nhiều những trường hợp là người dân có thể là họ quên và có thể ở cửa hàng đông họ cũng quên quét mã QR.
Nhưng mà có những cái cửa hàng thì là có để những cái mã QR code ở những cái chỗ hơi hơi khuất, hơi khó có thể quét.
Những cửa hàng đấy nên để mã QR ở những chỗ nào mà người dân người ta dễ nhìn thấy nhất thì là người ta có thể quét được ngay lập tức.
Trong những ngày này, lực lượng công an phối hợp cùng chính quyền và đoàn thanh niên địa phương thường xuyên đôn đốc.
Trực tiếp tuyên truyền, tuần tra, kiểm soát thông qua loa phường.
Cảnh sát khu vực thực hiện tuyên truyền tới từng hộ gia đình, yêu cầu các cửa hàng khi có người đến giao dịch bắt buộc phải quét mã QR code. Trong khi tiến hành kiểm tra thì có rất nhiều người dân quên mang điện thoại và quên quét mã QR code. Sau đấy.
trong khi tiến hành kiểm tra thì có rất nhiều người dân quên mang điện thoại và quên quét mã qr code

Giúp các cơ quan chức năng có thể phân tích, đánh giá tình hình liên tục, tạo điều kiện thuận lợi cho công tác truy vết khi cần thiết.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng ngày hôm qua, ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng mở phiên tòa hình sự.
Phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu, chú huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó, ngày 23 tháng 4 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan.
Bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Chiều qua 29 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án xảy ra.
Tại dự án nhà máy ethanol Phú Thọ đối với 6 bị cáo kháng cáo.
Gồm Vũ Thanh Hà, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí, công ty PVB.
Phạm Xuân Diệu, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án công ty PVB.
Khương Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng thương mại, công ty PVB.
Lê Thanh Thái, nguyên trưởng phòng kinh doanh công ty PVB.
Hoàng Đình Tâm, nguyên kế toán trưởng công ty PVB.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo đều là người có năng lực, quyền hạn, giữ vị trí chủ chốt quan trọng trong tập đoàn kinh tế hàng đầu của đất nước, được tin tưởng giao cho quản lý vốn và tài sản quốc gia.
Biết rõ quy trình đấu thầu và năng lực của nhà thầu PVC không đạt, các bị cáo vẫn chấp thuận cho thực hiện, khiến dự án ethanol Phú Thọ dang dở suốt 8 năm, chưa hoàn thiện hạng mục nào, làm lãng phí nguồn lực kinh tế xã hội nghiêm trọng.
Hành vi của các bị cáo gây thiệt hại đặc biệt lớn cho công ty PVB.
Với mức hơn 543 tỷ đồng. Đây là toàn bộ số tiền lãi phát sinh mà công ty PVB đã trả và còn phải trả cho các ngân hàng từ khi dự án dừng thi công đến ngày khởi tố.
Dựa trên vai trò của từng bị cáo trong vụ án, hội đồng xét xử bác tất cả các kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm. Mức bồi thường dân sự mà tòa án cấp sơ thẩm tuyên là hợp lý, không có căn cứ để miễn giảm.
Bên cạnh đó, tòa phúc thẩm cũng bác kháng cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương về việc không đồng ý giao quyền chuyển nhượng sử dụng lô đất.
Tòa nhận thấy mảnh đất được mua bằng tiền của PVC được sử dụng trái pháp luật, chủ trương góp vốn chỉ là hình thức để Trịnh Xuân Thanh che giấu hành vi vi phạm pháp luật.
Theo tòa phúc thẩm, PVC là công ty cổ phần có vốn của nhà nước, sau đó mảnh đất 3.400 m2 là tài sản của nhà nước.
Tòa sơ thẩm tuyên PVC có quyền quản lý, sử dụng là hợp lý. Do đó nội dung kháng cáo này sẽ được giải quyết bằng một vụ án khác khi có yêu cầu khởi kiện.
Như bản án sơ thẩm đã nêu.
Mang theo giấy giới thiệu giả danh cán bộ công an đến liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô, Lý Quang Thái sinh năm 1979 đã bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang phát hiện.
Tại phiên sơ thẩm ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên, tỉnh An Giang đã tuyên phạt Lý Quang Thái 12 tháng tù về tội giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Theo cáo trạng, khoảng 13 h ngày 28 tháng 12 năm 2020, Thái đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang xuất trình giấy giới thiệu do Bộ Công an cấp để liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô biển kiểm soát 67 A.
Sau đó Thái được cán bộ trực tiếp dân nhận và hẹn Thái đến 16 giờ cùng ngày quay lại nhận kết quả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát giao thông đường bộ xác định giấy giới thiệu trên là giả.
Khi Thái vừa quay lại thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên mời về trụ sở làm việc và thu giữ trên người Thái nhiều giấy tờ giả như thẻ đảng viên, chứng minh công an nhân dân và nhiều thẻ căn cước công dân cùng các giấy tờ khác mang tên Lý Quang Thái.
Trong quá trình điều tra, Thái khai nhận số giấy tờ giả trên là do Thái lên mạng xã hội Facebook đặt làm, đồng thời thừa nhận ngoài vụ việc trên, Thái còn 3 lần giả mạo cán bộ công an để xác minh, thu thập tài liệu trái quy định của pháp luật.
Đến ngày 12 tháng 4 năm 2021, Thái bị khởi tố để điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Văn Thắng, sinh năm 1997, trú tại phường Trường An, thành phố Huế, có hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 27 tháng 9, Thắng điều khiển xe mô tô chạy trên các tuyến đường tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi đến lô T33 đường Võ Văn Kiệt, phường An Tây, thành phố Huế, phát hiện một phụ nữ đang mang túi xách.
Bên trong có điện thoại iPhone ngồi sau xe mô tô lưu thông trên đường.
Thắng cho xe áp sát vượt lên từ phía sau cướp giật túi sách của nạn nhân nhưng bị người phụ nữ trên giữ lại làm cả ba người ngã xe xuống đường.
Sau khi bị ngã xe, Thắng nhanh chóng tẩu thoát, chưa chiếm đoạt được tài sản.
Nhận được tin báo của bị hại, công an phường An Tây nhanh chóng tổ chức truy xét đối tượng gây án.
Đến 15 giờ cùng ngày, lực lượng công an bắt giữ được Thắng. Thắng là đối tượng đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an phường An Tây đã bàn giao đối tượng cho đội cảnh sát hình sự công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Các số báo ra sáng ngày hôm nay có nội dung gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Hồng Nhung.
Xin mời chị Hồng Nhung.
Cảm ơn chị Minh Phương.
Thưa quý vị, lãnh đạo mà không kiểm tra, giám sát thì coi như không lãnh đạo.
Đó là nhấn mạnh của Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng khi nói về quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh, thành ủy.
Thông tin được đăng tải trên.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, công tác kiểm tra có vị trí rất quan trọng trong toàn bộ hoạt động lãnh đạo của Đảng.
Đảng ta đã khẳng định lãnh đạo mà không kiểm tra, giám sát thì coi như không lãnh đạo.
Mọi tổ chức đảng, đảng viên đều phải chịu sự kiểm tra, giám sát của Đảng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Để góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày thêm trong sạch, vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị các cấp ủy, tổ chức đảng trong lực lượng công an nhân dân tiếp tục tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên.
Trước hết là trong cấp ủy, người đứng đầu về tầm quan trọng của công tác kiểm tra, giám sát của Đảng trong việc tham gia xây dựng lực lượng công an.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tây Ninh thống nhất dự kiến thành lập tổ điều phối hợp tác liên vùng.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế.
Theo dự thảo, tùy tình hình kiểm soát dịch mà thực hiện thận trọng các nội dung mở cửa lại kinh tế.
Từng bước nới lỏng giãn cách phù hợp với tình hình kiểm soát dịch tại từng địa bàn, khu vực, đảm bảo chắc chắn, an toàn.
Cụ thể, áp dụng hướng dẫn của Bộ Y tế về xét nghiệm trong lưu thông tại nhà máy, xí nghiệp và công nhận, chia sẻ kết quả xét nghiệm của các địa phương.
Ưu tiên tiêm vaccine cho người lao động quay trở lại làm việc tại các vùng giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Lao động trong chuỗi cung ứng, ngành hàng sản xuất thiết yếu, lao động trong ngành dịch vụ, du lịch.
Mặt khác, tạo kênh thông tin giữa các địa phương để nắm được tình hình sản xuất, tiêu thụ của hàng hóa, sản phẩm.
Và có phương án phân phối hợp lý, đáp ứng kịp thời nhu cầu của các địa phương.
Lập danh sách các doanh nghiệp trong chuỗi cung ứng đã được hoạt động trở lại.
Và các địa phương cùng thống nhất phương án hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong chuỗi cung ứng để kết nối lại giao thương.
Một thông tin đáng chú ý trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Đó là cả người lao động và chủ doanh nghiệp đều vui mừng chờ đợi gói hỗ trợ từ bảo hiểm thất nghiệp.
Mà Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã ký ban hành vừa qua.
Nghị quyết cho phép sử dụng khoảng 30.000 tỷ đồng từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp đến hết năm 2020.
Để hỗ trợ người lao động thuộc các đối tượng, cụ thể là người đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021, không bao gồm người lao động đang làm việc tại cơ quan nhà nước.
Tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, đơn vị vũ trang nhân dân và đơn vị sự nghiệp công lập.
Do ngân sách nhà nước đảm bảo chi thường xuyên.
Người đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp do chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp được bảo lưu theo quy định của pháp luật về việc làm.
Không bao gồm người hưởng lương hưu hàng tháng.
Thời gian thực hiện hỗ trợ người lao động từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Và hoàn thành chậm nhất là vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin sáng phương Nam từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh cùng với biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung. Hoàng Trí.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an 21 quận huyện và Công an tp Thủ Đức về việc phối hợp ra soát.
Xử lý những cá nhân, tổ chức kêu gọi từ thiện nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm nhận được công văn số.
2744 ngày 16 tháng 9 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đề nghị rà soát, đánh giá tình hình hoạt động kêu gọi từ thiện có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Theo yêu cầu của phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị và công an các quận quyện và thành phố Thủ Đức phối hợp thực hiện hai vấn đề gồm.
Thứ nhất, ra soát đánh giá tình hình các cá nhân tổ chức hoạt động từ thiện tự phát, kêu gọi từ thiện trên địa bàn từ năm 2020 đến nay.
Có những thống kê cụ thể gồm tên cá nhân, tổ chức, quy mô, cơ cấu tổ chức, mục tiêu hoạt động, cơ sở.
Thứ hai, kết quả công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Đối với các cá nhân tổ chức hoạt động tự phát kêu gọi từ thiện để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, mạng xã hội xôn xao việc làm từ thiện thiếu minh bạch của một số cá nhân, hội nhóm.
Dư luận cũng đặt nghi vấn việc thiếu minh bạch về hoạt động quyên góp từ thiện của một số nghệ sĩ.
Người nổi tiếng trong đợt kêu gọi quyên góp từ thiện ủng hộ người dân miền Trung trong trận lũ lụt lịch sử năm hai nghìn.
Công an tp hcm đã tiếp nhận một số đơn tố cáo và đang tiến hành xác minh.
Quận nhất thành phố Hồ Chí Minh có 6 phường đã chuyển sang bình thường mới để phục hồi phát triển kinh tế.
Trong đó quận cũng đang xem xét mở lại hoạt động của chợ Bến Thành, chợ Tân Định cùng với các dịch vụ thiết yếu khác.
Đến ngày 29 tháng 9, quận 1 còn hơn 13.600 ca nhiễm, số ca phục hồi là hơn 8.100 trường hợp.
Quận ghi nhận có 282 ca tử vong.
Trong 2 tuần gần nhất, quận không ghi nhận thêm trường hợp tử vong nào từ ca mắc mới.
Về tiêm chủng, có 107.600 người dân trên địa bàn được tiêm vaccine mũi 1, hơn 60.500 người tiêm mũi 2.
Toàn quận còn khoảng 700 người chưa tiêm vaccine do chống chỉ định.
Căn cứ vào các tiêu chí của Bộ Y tế tại quyết định số 3979 thì quận 1 đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Đến nay có 6 phường trên địa bàn quận đã chuyển sang bình thường mới là Bến Nghé, Đa Cao, Tân Định.
Bến Thành, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thái Bình.
Quận 1 cũng đang xem xét mở lại hoạt động chợ Bến Thành, chợ Tân Định cùng các dịch vụ thiết yếu khác.
Sau một tuần cho phép thí điểm khai thác các dịch vụ du lịch tham quan.
Huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lên kế hoạch cụ thể để khôi phục lại hoạt động của tàu cá.
Một ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu những chuyến tàu cá được ra khơi trở lại tại xã đảo Thành An.
Hơn 3 tháng nay, ngư dân Đặng Thanh Xuân không thể ra khơi.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, tất cả các hoạt động đánh bắt thủy hải sản của gia đình đều phải tạm ngưng.
Đây là lần đầu tiên trong hơn 30 năm ra khơi bám biển, con tàu của ông phải neo đậu tại bờ lâu đến vậy.
Từ hôm nay, huyện Cần Giờ đã cho khôi phục lại tàu cá trên địa bàn.
Những chuyến tàu đầu tiên đã khởi hành ra khơi.
Mình kiểm tra lưới với ba máy móc mà mình đậu lâu quá.
Mình xuống mình đề máy lên kiểm tra rồi ba nhớt dầu luôn.
Rồi lưới chài mình làm xong mình đi à. Lưới chài mình làm sẵn nè, mình đi.
Theo đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các phương tiện khi tham gia đánh bắt.
Sẽ được đăng ký thời gian xuất bến, thời gian cập bến.
Số lượng thuyền viên đăng ký tham gia khai thác được quản lý chặt chẽ.
Thì hôm về cũng đậu vậy rồi cũng đâu có cho đi ra đường.
Dầu ghe cứ đậu để vậy miết rồi đó chừng mà mấy ảnh cho đi đi được 3-4 ngày nay nè.
Đó, rồi thấy cũng đỡ đỡ chứ ông bà đậu đậu quải luôn.
Đậu đâu có làm gì đâu mà ra tiền đâu.
Biên phòng thì mỗi ngày mình phải trình sức là mấy giờ rồi mình về mấy giờ.
Mình lên mình báo cho trạm biết để trạm ký sổ cho mình, ngày mai mình đi nữa.
Để đảm bảo các tàu cá hoạt động đúng quy định của pháp luật, tuân thủ công tác phòng chống dịch.
Lực lượng biên phòng sẽ lập các điểm kiểm tra, đồng thời tuần tra lưu động trên biển.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân. Bên cạnh đó phối hợp với cảnh sát đường thủy.
Xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Đối với hoạt động kiểm soát người đi đánh bắt thì chúng tôi cùng với địa phương cũng đã tổ chức phát cái phiếu.
Để người dân được đi hoạt động sản xuất. Thì trong quá trình đi thì người dân phải trình được cái giấy đó.
Qua các chốt kiểm soát cũng như là đến trình các trạm biên phòng. Khi về đến thì cũng phải trình trạm biên phòng.
Và để cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng kiểm soát chặt chẽ người trên phương tiện.
Kiểm tra đối với việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống dịch gắn với việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông an toàn.
Trên đường thủy để tạo điều kiện phòng chống dịch Covid-19, đồng thời đảm bảo an toàn giao thông trên các cái luồng xanh đường thủy.
Giúp cho cái quá trình vận tải hàng hóa đường thủy là lưu thông thông suốt. Thứ ba đó là quan tâm kiểm tra, kiểm soát.
Đối với việc thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống tai nạn giao thông đường thủy trong cái mùa mưa bão.
Hiện tại xã đảo Thạnh An có hơn 450 tàu cá hoạt động đánh bắt thủy hải sản. Đến nay đã có hơn 300 tàu tham gia hoạt động trở lại.
Sau ngày mở cửa nới lỏng giãn cách xã hội, địa phương sẽ có phương án phối hợp với các địa bàn giáp ranh như Vũng Tàu, Đồng Nai.
Để tuần tra kiểm soát hoạt động của các tàu cá theo đúng quy định, không để dịch lây lan.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa giao cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng ban hành kế hoạch bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Trên địa bàn thành phố, định kỳ hàng năm xây dựng kế hoạch phục hồi môi trường sống, thả giống, tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Ngoài việc xây dựng, ban hành kế hoạch bảo vệ, phát triển tái tạo nguồn lợi thủy sản và phục hồi môi trường sống của các loài thủy sản trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng xây dựng kế hoạch thực hiện điều tra nghề cá thương phẩm hàng năm, đề xuất Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đưa khu bảo tồn biển Cần Giờ vào quy hoạch bảo vệ và khai thác thủy sản thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Cùng với đó, khuyến khích huy động các nguồn lực xã hội tham gia công tác tái tạo phục hồi nguồn lợi và môi trường sống của các loài thủy sản.
Phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông cùng Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho nhân dân, phổ biến các quy định pháp luật có liên quan nhằm tạo sự thay đổi sâu rộng và mạnh mẽ về bảo tồn, bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các sở ban ngành và địa phương tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Mới đây, 20 đơn vị sản xuất phim và chương trình truyền hình đã có đơn kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phục hồi hoạt động từ ngày 15 tháng 10.
Trong văn bản cũng đưa ra những giải pháp để quay hình an toàn, không lây nhiễm chéo, với đặc thù số lượng nhân sự tập trung đông trong một bối cảnh các đơn vị sẽ dự trù phương án ra sao.
Sáng Phương Nam đã có ghi nhận cụ thể liên quan đến kiến nghị này.
Từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào trạng thái bình thường mới sau 4 tháng chống lại làn sóng thứ tư Covid-19.
Tuy nhiên, hoạt động của ekip ghi hình quay phim vẫn chưa nằm trong nhóm lĩnh vực được hoạt động.
Do đó, tập thể 20 nhà sản xuất phim và chương trình truyền hình đã có công văn kiến nghị lên Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tp Hcm về phương án tổ chức đoàn phim trong điều kiện phòng dịch.